Chương trình An ninh 24 giờ tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, vở Giselle, một trong top 10 tác phẩm ballet nổi tiếng nhất thế giới.
Đã công diễn tại nhà hát Hồ Gươm vào tối ngày hôm qua tại Hà Nội.
Đến dự và tặng hoa cho các nghệ sĩ có các đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng lãnh đạo các cơ quan của Quốc hội, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, đại diện lãnh đạo công an các đơn vị địa phương.
Và đông đảo khán giả yêu thích nghệ thuật ba lê.
Giselle là vở ballet kinh điển mang dấu ấn lịch sử của một thời kỳ lãng mạn.
Lấy cảm hứng từ bài thơ của Victor Hugo nói về một cô gái đã chết.
Sau buổi dạ tiệc xuyên đêm năm 1841 tại Paris.
Zinzel là kết tinh sáng tạo của biên đạo múa Jean Coralli.
Và nhà soạn nhạc Adolfo.
Một trong những yếu tố khiến vở Giselle luôn tạo nên ấn tượng đặc biệt.
Đối với công chúng là ở kết cấu hai màn vô cùng tương phản.
Màn một là khung cảnh một ngôi làng ở miền Nam nước Đức.
Thời Trung Cổ, khi vào mùa thu hoạch, ngập tràn bình yên.
Và niềm hân hoan của mùa lễ hội.
Màn hai ngược lại là bối cảnh của thế giới bên kia đầy hư ảo.
Sau cái chết của Zinzel.
Xuyên suốt vở ballet Giselle là thông điệp về tình yêu và lòng vị tha.
Về một nàng Giselle là một thôn nữ xinh đẹp gặp một hoàng tử mà cuối cùng thì cô ấy vẫn nhận ra một cái lý lẽ, đó là tình yêu chính là sự bao dung, là vị tha. Thì tất cả những cái mà đã xảy ra trong quá khứ cô đều dùng tình yêu của mình để che chở. Với lần đưa vở diễn Giselle quay trở lại này.
Nhà hát nhạc vũ kịch Việt Nam.
Mong muốn sẽ đưa khán giả đến với nghệ thuật ba lê cổ điển thực sự.
Tái hiện lại những kỹ thuật tinh tế của ba lê mũi cứng. Đây là một cái điều kiện rất là tốt để chúng tôi có nhiều cơ hội hơn nữa để lan tỏa cái loại hình nghệ thuật hàn lâm này thì tới khán giả chung của cả nước cũng như khán giả thủ đô, được tiếp cận và được biểu diễn ở một cái nơi sang trọng với điều kiện hiện đại thì có thể bậc nhất hiện nay, thì là một cái niềm vinh dự rất rất lớn của chúng tôi và đã đáp ứng được cái mong mỏi cũng như là cái hy vọng của chúng tôi để truyền tải nhiều hơn nữa cái loại hình nghệ thuật này.
Điều đặc biệt trong tác phẩm Zinzel mà nhà hát nhạc vũ kịch Việt Nam giới thiệu tới công chúng.
Là sự phối hợp nhuần nhuyễn giữa những nghệ sĩ ưu tú nổi tiếng.
Và có nhiều kinh nghiệm như nghệ sĩ ưu tú Phan Lương.
Nghệ sĩ ưu tú Như Quỳnh, nghệ sĩ ưu tú Ngọc Cần, Thu Hằng, Đức Hiếu.
Cùng với sức trẻ của các nghệ sĩ tài năng như Lan Nhi, Khánh Băng, Lan Chi.
Mỗi nghệ sĩ, mỗi diễn viên đều có cá tính và sự chú ý riêng của mình.
Tất cả đã tạo nên một tác phẩm nghệ thuật chất lượng và nhiều cảm xúc.

là dịp để khán giả có thể cảm nhận thực sự về kỹ thuật ballet cổ điển
cùng với khả năng diễn xuất tài năng của các nghệ sĩ hàng lâm chuyên nghiệp
thưa quý vị vào sáng ngày hôm nay tại tỉnh thái nguyên
trường văn hóa bộ công an tổ chức lễ khai giảng năm học hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay tại tỉnh Thái Nguyên, Trường Văn hóa Bộ Công an tổ chức lễ khai giảng năm học 2023.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận, đánh giá cao những nỗ lực.
Cố gắng của các thầy giáo, cô giáo, cán bộ công nhân viên và học sinh trường Văn hóa.
biểu dương và chúc mừng những kết quả thành tích mà nhà trường đã đạt được trong năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Tin tưởng thầy và trò trường Văn hóa sẽ vượt qua mọi khó khăn, thi đua lập nhiều thành tích.
hoàn thành thắng lợi chương trình nhiệm vụ công tác năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Trong không khí rộn ràng phấn khởi của ngày khai trường, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đánh trống khai giảng năm học mới 2023-2024.
Cùng ngày, trong chuyến thăm và làm việc tại Ủy ban Nhân dân xã Bá Xuyên, thành phố Sông Công.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị cấp ủy chính quyền xã quan tâm đầu tư cơ sở vật chất.
Điều kiện làm việc cho cán bộ chiến sĩ.
Công an xã, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình hiện nay.
Đồng thời yêu cầu lực lượng công an xã Bá Xuyên nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Đẩy mạnh thực hiện công tác dân vận, xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Hoàn thành nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự tại địa phương.
Tại buổi tiếp đại sứ đặc mệnh toàn quyền Liên hiệp Vương quốc Anh và Bắc Ireland tại Việt Nam Ian Friel.
Vào sáng nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nêu rõ.
Quan hệ Việt Nam Anh đang ngày càng phát triển mạnh mẽ, tăng cường lòng tin chính trị.
Hướng đến làm sâu sắc nội hàm quan hệ đối tác chiến lược.
Nhất là trong dịp kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao 1973-2023.
Nhấn mạnh Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật Anh trong thời gian qua.
Ngày càng hợp tác chặt chẽ trên nhiều lĩnh vực an ninh, tình báo, phòng chống tội phạm.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị thời gian tới Việt Nam và Vương quốc Anh tiếp tục ủng hộ lẫn nhau.
Trên các diễn đàn đa phương, tiếp tục duy trì, triển khai hoạt động trao đổi đoàn các cấp.
Trao đổi chia sẻ kinh nghiệm công tác, thông tin nghiệp vụ, phối hợp điều tra trên các lĩnh vực phòng chống tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm tài chính, ngân hàng, rửa tiền.
Triển khai hiệu quả các văn bản hợp tác đã ký kết, xúc tiến đàm phán và ký kết hiệp định về dẫn độ tội phạm.
Để hoàn thiện hành lang pháp lý, tạo điều kiện thuận lợi cho các hoạt động hợp tác trong tương lai.
Trân trọng cảm ơn Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã dành thời gian tiếp, Đại sứ Ian Frew khẳng định.
Trên cương vị công tác của mình sẽ nỗ lực làm cầu nối để tăng cường hiểu biết lẫn nhau.
Phối hợp trao đổi kinh nghiệm, thúc đẩy các hoạt động hợp tác giữa hai bên.
Đặc biệt là trong lĩnh vực hợp tác về an ninh trật tự, kết nối các cơ quan chức năng hai nước nói chung.
Và kết nối Bộ Công an Việt Nam với các đối tác Vương quốc Anh nói riêng.
Triển khai các hoạt động hợp tác trong khuôn khổ các văn bản được ký kết.
Thưa quý vị, luật căn cước sẽ giúp không ai bị bỏ lại phía sau.
Đó là khẳng định của Bộ trưởng Bộ Công an Đại tướng Tô Lâm khi cho ý kiến về dự thảo luật này.
Bởi trên thực tế thì hiện nay có hàng triệu người không có bất kỳ một loại giấy tờ tùy thân nào.
Chí là ngay tại một đô thị lớn như là Hà Nội hay là thành phố Hồ Chí Minh.
Có hàng trăm nghìn người, đa phần là người yếu thế, không có hộ khẩu, không có giấy tờ.
Không được đi học, không được khai sinh.
Và nếu không cấp căn cước thì không đưa họ vào diện để xã hội giúp đỡ, hỗ trợ thì sẽ rất khó khăn.
Liên quan đến việc đổi tên từ luật căn cước công dân thành luật căn cước.
Ông Công Long, Ủy viên Thường trực Ủy ban Tư pháp của Quốc hội cho rằng.
Việc đổi tên thành luật căn cước đảm bảo tính tương thích với hệ thống pháp.
Luật của chúng ta hiện nay, phù hợp với tính chất điều chỉnh của luật và đảm bảo tính khái quát.
Tôi cho rằng là cái tên gọi luật căn cước thì nó cũng đảm bảo cái sự tương thích với cái pháp luật của chúng ta hiện nay.
Và nó cũng phù hợp với cái tính chất điều chỉnh của luật.
Nói nó phù hợp, nó tương thích với các luật hiện nay thì hệ thống pháp luật của chúng ta hiện nay.
Một số luật có điều chỉnh đến các dữ kiện pháp lý liên quan đến một cá nhân cụ thể.
Thì cũng không lấy yếu tố công dân trong tên gọi.
Tôi lấy ví dụ luật hộ tịch thì điều chỉnh tất cả các yếu tố về hộ tịch thì liên quan đến một cá nhân cụ thể.
Thì người ta chỉ lấy cái tên gọi luật hộ tịch thôi.
Hoặc là trường hợp thứ hai, đó là luật lý lịch tư pháp mà không cần gắn nó với yếu tố là công dân.
Vì vậy mà tôi cho rằng là cái luật căn cước, cái tên gọi luật căn cước nó sẽ đảm bảo khái quát và phù hợp hơn. Việc đổi.
Tên luật thành luật căn cước được xây dựng dựa trên cơ sở có bổ sung đối tượng được cấp thẻ căn cước.
Và đối tượng được cấp giấy chứng nhận căn cước là người gốc Việt Nam đang sinh sống tại Việt Nam.
Nhưng chưa xác định được quốc tịch.
Đây là vấn đề có tính lịch sử đã tồn tại lâu nay ở nước ta.
Đến nay, chưa có bất kỳ văn bản luật nào giải quyết cơ bản đầy đủ vấn đề này.
Người này vẫn theo báo cáo của Bộ Công an.
Hầu hết là các đối tượng yếu thế, dễ bị tổn thương như người dân tộc thiểu số, người nghèo.
Không nghề nghiệp, không nhà cửa, không cả quốc tịch do chưa xác định được quốc tịch.
Trong rất nhiều cái không đó, nếu không có cả căn cước, thứ giấy tờ tùy thân tối thiểu.
Chứng minh về nhân thân, lai lịch, đặc điểm nhân dạng thì họ hoàn toàn sẽ là những người đứng bên lề xã hội.
Và cá nhân tôi thì tin rằng cuộc sống của họ sẽ dần ổn định hơn do có giấy tờ hợp pháp.
Để tham gia nhiều hoạt động xã hội và được hưởng những cái chế độ an sinh phù hợp.
Vì rất nhiều lý do khác nhau thì việc chúng ta phải sửa đổi bổ sung.
Cái luật căn cước công dân.
Với một cái tên gọi nó đầy đủ hơn và tổng quát hơn.
Và nó phù hợp với nhiều cái chức năng, nhiều cái tính chất của cái căn cước định danh hiện hành.
Thì theo tôi rằng việc mình chỉnh sửa và sửa đổi là cũng cần thiết.
Trên cơ sở đổi tên luật căn cước thì thẻ căn cước công dân cũng sẽ đổi tên thẻ căn cước.
Việc đổi tên từ thẻ không hề phát sinh thủ tục chi phí.
Bởi các loại giấy tờ có giá trị pháp lý đã phát hành có sử dụng thông tin từ chứng minh nhân dân.
Thẻ căn cước công dân vẫn nguyên hiệu lực pháp luật.
Ngoài ra, việc đổi tên thẻ bảo đảm tương đồng với thông lệ quốc tế.
Khi nhiều nước hiện nay sử dụng tên thẻ căn cước.
Đồng thời đảm bảo tính phổ quát, tạo tiền đề cho hội nhập quốc tế.
Cái thẻ căn cước công dân bây giờ vẫn có thể sử dụng cho đến khi nó hết thời hạn.
Và cái quá trình đổi này thì có thể là tiến hành.
Nó cũng có những giai đoạn.
Có cả một quá trình lâu dài.
Chứ nó không phải là thay đổi ngay.
Bắt buộc là chúng ta phải sử dụng ngay một cái mẫu mới.
Cho nên nó có cả quá trình lâu dài.
Vì vậy mà nó không gây ra một sự xáo trộn lớn.
Cái hướng mà để cấp cái căn cước này là hướng là phổ đến toàn dân.
Bất kể ai là dân ở trên đất Việt Nam này.
Để phục vụ cho cái việc giao dịch xã hội của mọi người dân được thuận lợi.
Ai cũng phải có cái giấy tờ gì đấy xác nhận.
Để thấy được cái.
Cái địa vị pháp lý của mình trong cái giao dịch.
Từ bé đến lớn.
Đấy là cái bản chất nhất.
Và cái thứ hai là cũng để quản lý xã hội.
Một cách nó đầy đủ nhất.
Nó chuẩn nhất.
Thì cái bản chất của những cái việc này là như vậy.
Thế còn đối chiếu cái này với cái kinh nghiệm của quốc tế này.
Thì trên thế giới người ta cũng chỉ có cái thẻ.
Nếu mà tiếng Anh, tiếng Mỹ nó gọi là ID.
Đấy, ngắn gọn như vậy.
Tức là cũng là cái định dạng cá nhân thôi. Đấy.
Như thế nào đấy để người ta nhận biết được người này khác với người kia.
Tức là cái căn cước.
Nhiều nước đã sử dụng cái này rồi.
Họ quen với cái này rồi.
Thế thì mình cũng đang tiến dần đến cái hội nhập với quốc tế.
Thì nên cũng có những cái nó cũng hội nhập.
Có thể nhận thấy, việc đổi tên luật và tên gọi của thẻ.
Thành luật căn cước và thẻ căn cước là rất cần thiết.
Điều này sẽ tiếp tục được Bộ Công an tuyên truyền giải thích.
Để người dân hiểu đầy đủ, chính xác.
Từ đó tạo sự đồng thuận, thống nhất của người dân.